Từ ngày 1 tháng 6 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch có thể tham quan các danh lam thắng cảnh tại Hội An mà không phải mua vé.
Đó là ưu đãi mà lãnh đạo thành phố Hội An dành tặng cho những chiến sĩ áo trắng trong cuộc chiến chống Covid-19.
Các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch sẽ được miễn phí vé tham quan tại khu phố cổ, khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, rừng dừa Bảy Mẫu.
Làng rau Trà Quế. Thành phố Hội An miễn vé tham quan tại khu phố cổ dành cho khách lưu trú tại Hội An.
Ngoài ra còn có một số ưu đãi dành cho du khách tại các điểm tham quan, thời gian áp dụng từ mùng 1 tháng 6 đến hết 30 tháng 9 năm 2020.
Đối với người dân Hội An, có thể được hưởng thêm những ưu đãi khác từ chương trình kích cầu du lịch Người Hội An, du lịch Hội An.